Một lượng lớn cá ngựa khô có xuất xứ từ nước ngoài được nhập lậu về Việt Nam qua cửa khẩu Hải Phòng.
Vừa bị lực lượng Hải quan Hải Phòng phối hợp với thanh tra Tổng cục Hải quan phát hiện bắt giữ.
Số cá ngựa khô nhập lậu được che giấu tinh vi sau các lớp da ngựa muối có mùi hôi thối chứa trong container.
Mang số hiệu MSKU 5098215 vận chuyển trên tàu Tân Cảng Pioneer chuyến 703 W nhập cảnh cảng Hải Phòng.
Ngày 31 tháng 1 năm 2017 do công ty trách nhiệm hữu hạn Max Việt Nam chi nhánh Hải Phòng làm đại lý vận tải.
Trên vận đơn thể hiện hàng hóa là 16 tấn da ngựa muối và người nhận hàng là công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Huyền.
Số 97 Bạch Đằng, phường Hạ Lý, Hồng Bàng, Hải Phòng. Tuy nhiên, công ty này đã có văn bản từ chối nhận hàng.
Theo tài liệu xác minh ban đầu, lô hàng trên được vận chuyển từ châu Phi về Việt Nam.
Số cá ngựa khô nhập lậu giấu trong container trên ước khoảng 1 tấn.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan Hải Phòng điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.